Bình Thuận đã thông tin về diện tích các loại rừng sẽ khai thác và quyết định về việc phê duyệt phương án trồng rừng thay thế đợt 1. Tin an ninh trật tự. Tòa nhân dân tỉnh Vĩnh Long vừa mở phiên tòa hình sự sơ thẩm xét xử vụ án giết người và tuyên phạt 20 năm tù.
Đối với bị cáo Nguyễn Hữu Sang, sinh năm 1999, trú tại thị xã Bình Minh, tỉnh Vĩnh Long.
Ngày 7 tháng 2 năm 2023, Nguyễn Hữu Sang điều khiển xe mô tô đến nhà một người bạn để đòi nợ.
Tại đây giữa Sang và người thanh niên xảy ra mâu thuẫn, Sang đã dùng dao bấm đâm trúng ngực khiến nạn nhân tử vong sau đó.
Sau khi gây án, Sang bỏ trốn khỏi hiện trường nhưng đã bị lực lượng công an bắt giữ tại một nhà trọ ở phường Đông Thuận, thị xã Bình Minh.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Bình Phước cho biết vừa phát hiện xử lý hàng loạt xe tải chở hàng hóa vượt quá tải trọng cho phép.
Vào dạng sáng nay, lực lượng cảnh sát giao thông đã mật phục phát hiện 7 xe tải đi từ hướng Tây Ninh qua địa bàn Bình Phước.
Rồi dừng lại bên lề đường Đoàn Thị Điểm, phường Hưng Chiến, thị xã Bình Long, có dấu hiệu chở quá tải trọng cho phép nên tiến hành dừng phương tiện.
Qua kiểm tra tải trọng, lực lượng chức năng đã phát hiện cả 7 xe đều vi phạm lỗi chở quá tải trọng và lập biên bản xử lý.
Qua công tác nắm tình hình, phát hiện ông Dương Văn Sơn ở phường Đồng Kỵ, thành phố Từ Sơn thường xuyên livestream đăng bài bán quần áo rằn di.
Trang phục quân đội nước ngoài trên mạng xã hội Facebook.
Phòng An ninh Kinh tế chủ trì phối hợp với Cục Quản lý Thị trường tỉnh Bắc Ninh đã tiến hành kiểm tra.
Lực lượng công an đã thu giữ 45 áo khoác, áo măng tô, quần áo rằn di, áo giáp chống đạn đã qua sử dụng, 7 dây lưng vải dù.
Hai mũ vải và 406 phụ kiện gắn theo quần áo như phù hiệu, nhãn mác có quy cách giống cấp bậc quân hiệu của quân đội nước ngoài.
Ông Sơn không xuất trình được giấy chứng nhận đăng ký kinh doanh và hóa đơn chứng tử hợp pháp.
Cục Quản lý Thị trường tỉnh Bắc Ninh đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính đối với ông Dương Văn Sơn 16 triệu đồng.
Một số lượng lớn thực phẩm đông lạnh không rõ nguồn gốc vừa bị đồn biên phòng Quảng Đức, Bộ đội biên phòng tỉnh Quảng Ninh thu giữ.
Tại khu vực bản Vắn Tốc, tổ tuần tra kiểm soát đồn biên phòng Quảng Đức phát hiện xe tải do Nguyễn Văn Việt.
Trú tại huyện Hải Hà đang bốc hàng từ nhà một người dân lên xe.
Kiểm tra trên xe, lực lượng chức năng phát hiện 65 bao tải chứa nầm lợn đông lạnh, tổng trọng lượng gần 2 tấn.
Tiếp tục kiểm tra nơi tập kết hàng, lực lượng chức năng phát hiện thêm 3 tấn nầm lợn đông lạnh.
tiếp tục kiểm tra nơi tập kết hàng lực lượng chức năng phát hiện thêm ba tấn nầm lạnh